Hiện nay nhu cầu đi lại của người dân đang có sự gia tăng, nhất là trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Điều này rất dễ tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trở lại trong cộng đồng.
Chính vì thế, công tác phòng dịch tại các bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng được thực hiện rất tích cực và đồng bộ.
Ngày 30 tháng 4 tại thành phố Đà Nẵng, hoạt động vận tải cố định liên tỉnh được hoạt động 100% số chuyến.
Đối với các địa phương thuộc nhóm nguy cơ thấp và không quá 50% đối với các địa phương trong nhóm nguy cơ.
Cùng với đó, các biện pháp phòng chống dịch bệnh được thực hiện nghiêm ngặt nên hành khách rất yên tâm.
Thăm ông bà cùng với gia đình. Mình trong chuyến đi này thì mình thực hiện mang khẩu trang và dùng các nước rửa tay khô hoặc là để sát khuẩn. Các nhà xe lên các nhà xe thì vẫn đảm bảo là đo thân nhiệt và giữ khoảng cách 2 mét giữa các nhà xe. Theo ghi nhận của nhóm phóng viên, số lượng khách chưa tăng cao nên các nhà xe cũng chỉ khai thác một nửa số lượng xe.
Tất cả đều tuân thủ nguyên tắc phòng dịch, yêu cầu khách hàng mang khẩu trang, sát khuẩn trước khi lên xe.
Bố trí ngồi giãn cách và không nhận khách quá 50% số ghế. Trong những ngày dịp lễ thì chúng tôi cũng có những cái phân quy định nó phân luồng và làm việc với lại các đơn vị vận tải thì chúng ta vấn đề hành khách thì có đáp ứng được cái nhu cầu hành khách thì có thể.
Tăng cường xe như thế nào đó để mà đảm bảo cái giãn cách giữa xe khoảng là quy định, thì ví dụ như mét rưỡi 2 mét trong có một 50% trong ghế. Trước đó, ngay sau khi hoàn thành cách ly xã hội, các nhân viên bến xe trung tâm thành phố Đà Nẵng.
Đã nhanh chóng triển khai tổng vệ sinh, phun thuốc tiêu độc khử trùng từ khu vực giao dịch phòng vé đến phòng chờ.
Công việc này được thực hiện thường xuyên hai lần một ngày để bảo đảm vệ sinh môi trường.